Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen vào ngày 10 tháng 1 đã ký tuyên bố chung thứ ba về hợp tác giữa NATO, Liên minh châu EU.
Tuyên bố chung NATO-EU lần thứ ba nhằm mục tiêu tăng cường và mở rộng hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược.
Dựa trên tiến bộ chưa từng có đạt được trong hợp tác giữa hai tổ chức này.
Kể từ khi các tuyên bố chung trước đó được ký vào năm 2016 và 2017.
Hai bên cam kết huy động tất cả các công cụ kết hợp sẵn có, dù là chính trị, kinh tế hay quân sự.
Để theo đuổi các mục tiêu chung vì lợi ích của hàng tỷ công dân.
Về phần mình, Chủ tịch EC Ursula von der Leyen đã đề cập đến 4 vấn đề mà EU và NATO cần tập trung phối hợp.
Gồm có các mối đe dọa hỗn hợp và không gian mạng, các công nghệ và không gian mới nổi.
Hậu quả của khủng hoảng khí hậu.
Cũng như sự can thiệp ác ý về mặt thông tin.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Stoltenberg cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác giữa NATO và EU.
Trong bối cảnh môi trường an ninh đã thay đổi sau khi xảy ra cuộc xung đột ở Ukraine.
Hiện 21 trong số 27 quốc gia thành viên của EU cũng là thành viên của NATO.
Hai quốc gia khác là Thụy Điển và Phần Lan cũng sẽ gia nhập liên minh quân sự này.